Qua các cuộc thi tìm kiếm sáng kiến cải cách hành chính, các lớp tập huấn nghiệp vụ, các cuộc kiểm tra định kỳ và đột xuất về cải cách hành chính, triển khai đề án trang bị trang thiết bị và phần mềm một cửa điện tử 100% bộ phận một cửa từ cấp tỉnh đến cấp xã.
Thực hiện nghị quyết 30C của Chính phủ, Sở Nội vụ với vai trò là cái cơ quan thường trực của Ủy ban nhân dân tỉnh về công tác cải cách hành chính đã rất là tích cực tham mưu giúp Ủy ban nhân dân tỉnh chỉ đạo điều hành trên tổng thể tất cả các nội dung cải cách hành chính và đã đạt được nhiều.

Cùng với sự cố gắng nỗ lực của đội ngũ cán bộ công chức, chất lượng, thời gian và hiệu quả giải quyết công việc của các tổ chức doanh nghiệp và công dân khi có yêu cầu đều được đáp ứng kịp thời, đã góp phần nâng cao chỉ số cải cách hành chính, chỉ số hài lòng về phục vụ hành chính.
Cải cách hành chính là một công việc lớn, khó khăn và phức tạp, nhất là ở các lĩnh vực có quan hệ trực tiếp nhân dân.
Ngày 24 tháng 12 năm 2019, Ủy ban Nhân dân tỉnh Hưng Yên ban hành kế hoạch số 146 KHUBNG.
Nhà nước tỉnh Hưng Yên năm 2020. Một trong những mục tiêu quan trọng của kế hoạch là triển khai có hiệu quả việc thực hiện cơ chế một cửa, một cửa liên thông tại các cơ quan hành chính nhà nước trên địa bàn tỉnh.
Đẩy mạnh triển khai thực hiện tiếp nhận hồ sơ và trả kết quả giải quyết thủ tục hành chính bằng các hình thức đa dạng khác ngoài hình thức tiếp nhận trực tiếp theo quy định của pháp luật.
Như qua dịch vụ bưu chính công ích, trực tuyến qua cổng dịch vụ công và hệ thống một cửa điện tử để tạo thuận lợi tối đa cho cá nhân tổ chức.
Để công tác cải cách hành chính đạt kết quả tốt, hàng năm, Ủy ban nhân dân tỉnh đều ban hành các kế hoạch, quyết định chỉ đạo và thực hiện cải cách hành chính với những nội dung cụ thể.
Chỉ đạo Sở Nội vụ chủ trì phối hợp với các sở ngành liên quan tổ chức đánh giá kết quả cải cách hành chính.
Đặc biệt, để công tác cải cách hành chính đi vào thực chất, từ năm 2020, tỉnh Hưng Yên sẽ thực hiện đánh giá mức độ hoàn thành nhiệm vụ của người đứng đầu cơ quan hành chính nhà nước trong triển khai các nhiệm vụ cải cách hành chính.
Cách thực hiện cùng kết quả đáng ghi nhận thời gian qua trong công tác cải cách hành chính của tỉnh Hưng Yên đã tác động tích cực, tạo chuyển biến quan trọng.
Làm thay đổi nhận thức của đội ngũ cán bộ công chức, các cơ quan doanh nghiệp và người dân trong quá trình thực hiện cải cách hành chính.
Góp phần thúc đẩy quá trình phát triển kinh tế xã hội của tỉnh trong thời gian tới.
tổng cục thuế bộ tài chính
Theo Tổng cục Thuế, Bộ Tài chính, tính đến cuối tháng 8 đã có
87.562 doanh nghiệp tham gia sử dụng dịch vụ khai thuế điện tử, đạt 99,3% doanh nghiệp đang hoạt động.
Số lượng doanh nghiệp đã đăng ký tham gia sử dụng dịch vụ nộp thuế điện tử với cơ quan thuế là 777.916 doanh nghiệp, đạt tỷ lệ 98.
Theo Tổng cục Thuế, trong những năm qua, ngành thuế đã triển khai mạnh mẽ các dự án ứng dụng công nghệ thông tin trong thu nộp thuế.
Nhằm cải cách thủ tục hành chính, giảm thời gian chi phí và tạo thuận lợi tối đa cho doanh nghiệp.
Vừa qua, Hội nghị đại biểu Quốc hội hoạt động chuyên trách đã thảo luận dự án Luật Bảo vệ môi trường sửa đổi.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội trình hai phương án liên quan đến giấy phép về môi trường.
Theo phương án 1, phương án chính phủ trình chỉ dùng một loại giấy phép môi trường.
Trong đó bao gồm cả nội dung cấp phép xả nước thải vào công trình thủy lợi.
Để thay thế 7 loại giấy tờ thủ tục hành chính cấp phép về môi trường.
Đồng thời, dự thảo luật quy định trong nội dung giấy phép môi trường.
Đối với trường hợp có xả nước thải vào công trình thủy lợi.
Phải có các yêu cầu bảo đảm an toàn công trình thủy lợi.
Theo phương án 2, vẫn có giấy phép xả nước thải vào công trình thủy lợi như đã được quy định trong luật thủy lợi.
Thông qua tại kỳ họp thứ ba năm 2017 và đang được triển khai thực hiện một cách thuận lợi.
Dự án luật sẽ trình Quốc hội xem xét tại kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa.